Vụ Quản lý thuế thu nhập cá nhân Tổng cục Thuế cho biết, ngày 31 tháng 3 tới là hạn cuối nộp hồ sơ quyết toán thuế thu nhập cá nhân và trường hợp phải nộp thêm tiền thuế mà nộp hồ sơ quyết toán chậm thì sẽ bị phạt.
Mức phạt từ 1 đến 3 lần so với tiền thuế phải nộp, tùy thuộc vào thời gian nộp chậm, còn những trường hợp có số thuế được hoàn thì không bị phạt dù nộp hồ sơ quyết toán chậm.
Năm nay, chỉ có khoảng 10% người nộp thuế tự quyết toán. Hiện cả nước có hơn 20 triệu người đã được cấp mã số thuế thu nhập cá nhân, trong đó số người nộp thuế chỉ khoảng 1 triệu người.
Tuy nhiên, có gần 90% tổng số người nộp thuế đã ủy quyền cho cơ quan chi trả quyết toán thuế thay.
Bên cạnh đó, từ năm 2015, những người có thu nhập từ kinh doanh như tiểu thương, đại lý bảo hiểm, xổ số, bán hàng đa cấp không phải quyết toán thuế thu nhập cá nhân.